Nghĩa vụ hoàn thổ là trách nhiệm của bất kỳ đơn vị nào được cấp phép khai thác khoáng sản.
Tuy nhiên, có một thực tế là hầu hết các doanh nghiệp khai thác khoáng sản trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đều rất thờ ơ với trách nhiệm này. Hậu quả là nguồn tài nguyên khoáng sản ngày càng cạn kiệt.
Người dân mất đất sản xuất, ngân sách nhà nước thất thu, môi trường thì bị xâm hại nghiêm trọng.
Câu chuyện không hoàn thổ dẫn đến nhiều trâu bò bị chết tại mỏ sắt xã Sĩ Bình.
Huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn cũng phần nào cho thấy những bất cập này.
Đây là những gì còn sót lại sau nhiều năm khai thác quặng sắt của công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Lợi.
Nay là công ty cổ phần khoáng sản và gang thép Kim Sơn, tại xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Phải đóng cửa mỏ từ tháng 9 năm 2011, hàng trăm nghìn tấn quặng sắt đã được lấy hết.
Thế nhưng, hơn 6 năm đã đi qua, diện tích gần 10 hecta khai thác quặng vẫn chưa có dấu hiệu được hoàn thổ. Lợi thì thực ra thì cũng chưa thấy đâu, nhưng mà cái hại trước mắt thì cũng đã thấy hiện hiện rồi. Thì cái thứ nhất là cái nương rẫy của bà con nhân dân thì cũng bị thu hồi để mà khai thác quặng. Cái thứ hai nữa là cái việc chăn nuôi gia súc ấy thì nó cũng bị ảnh hưởng.
Việc hoàn thổ đang dang dở ở mỏ sắt Sĩ Bình không những ảnh hưởng đến môi trường.
Mà còn ảnh hưởng đến việc trồng trọt, chăn thả ra súc của bà con.
Hố cao vực sâu đã khiến 25 con trâu bò bị ngã và chết vì rơi xuống hố khai thác quặng từ năm 2011 đến nay.
Sống trong khu vực mỏ sắt, gia đình chị Nông Thị Cánh ở thôn Nà Cà đã có 5 con bò bị chết trong khu vực mỏ sắt Sĩ Bình.
Cuộc sống chủ yếu dựa vào nghề nông và chăn nuôi gia súc.
Vì vậy, mỗi con bò mất đi là một mất mát lớn đối với gia đình chị.
Đi chăn thế này sợ trâu bò cứ sa hố là cứ lo là bị chết thế này thôi.
Bây giờ thiệt hại nhiều lắm là bây giờ thấy cũng lo lắm rồi.
Sau khi xong sẽ hoàn thổ, nhưng mà đến giờ phút này, đến thời điểm này chúng tôi chẳng được lợi cái gì, hoàn thổ thì chẳng có.
Trâu bò thì bị chết, đấy, bị lăn, bị ngã.
Đào lên phải lấp xuống hoặc những giải pháp hoàn thổ tương đương là việc làm tất yếu trong khai thác khoáng sản.
Tuy nhiên, có một thực tế rất trái ngược tại các mỏ khai thác khoáng sản.
Hiện nay đó là các doanh nghiệp rất muốn đào, muốn lấy tài nguyên, nhưng trách nhiệm hoàn thổ lại không muốn thực hiện.
Hậu quả là dù sống trên đất có khoáng sản, nhưng người dân chẳng thể giàu lên, thậm chí là khó khăn hơn do hệ lụy của việc khai thác khoáng sản gây ra.